Tại Hà Nội, Liên hiệp các hội Văn học Nghệ thuật Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm thành lập.
Và đón nhận huân chương Sao Vàng, phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước.
Dự buổi lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đồng chí Nguyễn Khoa Điềm, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên trưởng Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng dự còn có đại diện các bộ ban ngành đoàn thể trung ương và hơn 400 đại biểu, đại diện cho các hội văn học nghệ thuật.
Các thế hệ văn nghệ sĩ trong cả nước.
Ngày này 70 năm về trước, 25 tháng 7 năm 1948, tại chiến khu Việt Bắc, thực hiện chủ trương của Trung ương Đảng và Bác Hồ.
Hội nghị văn nghệ toàn quốc lần thứ nhất khai mạc với sự có mặt của 80.
Đại biểu văn nghệ sĩ.
Hội nghị đã có một quyết định lịch sử thành lập Hội Văn nghệ Việt Nam, tiền thân của Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Mở ra một thời kỳ mới cho văn nghệ cách mạng Việt Nam.
Bảy mươi năm qua, các thế hệ văn nghệ sĩ nước nhà đã đồng hành cùng dân tộc, không ngừng sáng tạo.
Truyền bá những giá trị văn học nghệ thuật, góp phần làm phong phú đời sống văn hóa tinh thần, giàu bản sắc Việt Nam, hiện đại và nhân văn.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Trong lịch sử phát triển hàng ngàn năm của dân tộc, văn học nghệ thuật Việt Nam đã góp phần hun đúc nên truyền thống yêu nước và nhân văn.
Gắn bó máu thịt với đất nước, với nhân dân, trở thành sức mạnh to lớn, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.
Đúng như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng chỉ dẫn, văn hóa nghệ thuật cũng là một mặt trận, anh chị em là chiến sĩ trên mặt trận ấy.
Và văn hóa soi đường cho quốc dân đi.
Ra đời, trưởng thành và phát triển trong những năm tháng cả dân tộc chiến đấu kiên cường, đầy hy sinh gian khổ.
Chống thực dân Pháp, chống đế quốc Mỹ, chiến đấu bảo vệ vững chắc biên cương lãnh thổ của Tổ quốc.
Được nhân dân hết lòng yêu mến, đùm bọc và quý trọng.
Đội ngũ văn nghệ sĩ cách mạng Việt Nam đã không ngừng trưởng thành và lớn mạnh.
Nhiều văn nghệ sĩ ra mặt trận, vừa cầm bút vừa cầm súng.
Nhiều người đã anh dũng hy sinh.
Trong tư thế của người chiến sĩ, người anh hùng.
Các thế hệ văn nghệ sĩ đã có mặt trên mọi mặt trận.
Chính trị, quân sự, kinh tế, văn hóa, ngoại giao, v v.
Trong bất cứ thử thách và hoàn cảnh nào cũng luôn luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đến nay, nhìn lại, dù có thể chỉ ra một vài hạn chế có tính lịch sử khó tránh khỏi.
Thì chúng ta vẫn hoàn toàn có quyền tự hào rằng.
Giai đoạn văn học cách mạng đó.
Giai đoạn văn học cách mạng nghệ thuật đó đã có những đóng góp xứng đáng.
Vào sự nghiệp cách mạng vẻ vang của dân tộc.
Vì độc lập tự do, vì thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của nhân dân và khát vọng chủ nghĩa xã hội.
Xin cảm ơn các thế hệ văn nghệ sĩ Việt Nam đã làm nên thành tựu đó.
Xin cảm ơn Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Đã thực sự trở thành một môi trường sáng tạo lành mạnh.

Ấm của các thế hệ văn nghệ sĩ.
Trong giai đoạn lịch sử lớn lao, hào hùng này của dân tộc.
Hơn 30 năm qua, từ sức tác động mạnh mẽ của tư tưởng đổi mới.
Văn học nghệ thuật đã vượt qua nhiều thách thức và khó khăn.
Tiếp tục phát triển, nỗ lực phản ánh chân thật cuộc sống đấu tranh.
Lao động sáng tạo của nhân dân.
Bước đầu tạo dựng nên một diện mạo mới của văn học nghệ thuật Việt Nam hiện đại.
Trong đó, một mặt tiếp tục phát huy các giá trị tốt đẹp.
Trong truyền thống văn hóa văn nghệ dân tộc.
Là chủ nghĩa yêu nước và nhân văn sâu sắc.
Giàu bản sắc dân tộc.
Mặt khác, cố gắng bám sát hiện thực.
Đời sống trong cuộc đấu tranh phong phú phức tạp ngày hôm nay.
Và nỗ lực vươn lên sự phát triển toàn diện.
Ngày càng hiện đại, đa dạng hóa về nội dung và phương thức biểu hiện.
Nhiều anh chị em văn nghệ sĩ đã kiên trì.
Tìm tòi, tự vượt lên chính mình, âm thầm lao động sáng tạo.
Để khẳng định các giá trị mới của nền văn nghệ cách mạng Việt Nam.
Trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa, hội nhập quốc tế và phát triển đất nước.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, văn học nghệ thuật.
Luôn được đặt trong yêu cầu, nhiệm vụ chung của đất nước.
Tạo khí thế mới, xung lực mới cho sự nghiệp bảo vệ, đổi mới và phát triển đất nước.
Như lời dạy của Bác Hồ, ngòi bút của các bạn.
Cũng là những vũ khí sắc bén trong sự nghiệp phò chính trừ tà.
Mà anh em văn hóa và trí thức phải làm.
Tổng Bí thư đề nghị các văn nghệ sĩ hướng tới mục tiêu.
Nuôi dưỡng, xây dựng con người Việt Nam của thời kỳ mới.
Theo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, mỗi văn nghệ sĩ phải tự đổi mới mình.
Vừa có bản lĩnh, sự tỉnh táo, vừa có cách nhìn, cách nghĩ.
Và phương thức thể hiện mới trong sáng tạo nghệ thuật.
Phù hợp với thực tiễn phát triển của đất nước hôm nay.
Có rất nhiều điều để nói, để viết.
Nhưng quan trọng là nói như thế nào và viết như thế nào.
Nhiều người thường bảo văn nghệ phải chiếu sáng cuộc sống.
Chứ không chỉ là nơi cuộc sống hiện hình.
Văn nghệ bồi dưỡng nâng cao con người chứ không phải chỉ là nơi.
Giãi bày tâm trạng cá nhân, hạ thấp con người.
Mong sao các văn nghệ sĩ nhận thức.
Và thể hiện thật rõ điều đó để xứng đáng là niềm hy vọng mới của nhân dân.
Đừng để cho sự tầm thường dễ dãi ám ảnh mình.
Các đồng chí cần thường xuyên học hỏi, đúc rút những bài học tốt.
Từ các thế hệ đi trước để tiếp tục đi xa hơn, vững vàng hơn.
Bài học đó phải chăng vẫn là khát vọng lớn lao, lý tưởng cao cả.
Hòa nhịp đập trái tim mình với nhịp đập trái tim.

Với thực tiễn phong phú sôi động của cuộc sống nhân dân.
Chứ không phải chỉ đi vào tâm trạng cá nhân, gặm nhấm tâm tư, yếm thế.
Lấy tiểu xảo thay cho tài năng, nhìn đời bằng góc nhìn chật hẹp.
Thậm chí coi văn nghệ chỉ đơn giản như là thú vui, giải trí.
Hoặc một cuộc chơi, một cuộc đam mê bình thường.
Thực tế đời sống văn học nước ta và trên thế giới cho thấy.
Những tác gia lớn là những tác gia có khát vọng.
Và hoài bão lớn, có tầm nhìn xa, có tư duy sâu sắc.
Chỉ có khát vọng và hoài bão lớn về sự sáng tạo.
Thì mới đi xa và bền vững được.
Bởi vì mục đích cuối cùng của người nghệ sĩ là tác phẩm hay.
Tác phẩm có giá trị tư tưởng và nghệ thuật cao.
Nó phản ánh tâm hồn và tính cách dân tộc.
Những điều lớn lao mạnh mẽ của con người và dự báo cho cả tương lai.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu.
Các cấp ủy, chính quyền cần nhận thức sâu sắc vai trò.
Vị trí quan trọng của văn học nghệ thuật trong sự nghiệp đổi mới.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi, cổ vũ các hoạt động văn học nghệ thuật.
Phải coi đây vừa là trách nhiệm, vừa là tình cảm.
Xuất phát từ yêu cầu của cuộc sống, là sự nghiệp chung của cả dân tộc.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao tặng.
Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam, Huân chương Sao Vàng.
Ghi nhận những cống hiến to lớn của đội ngũ văn nghệ sĩ cả nước.
Vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.